Tín ngưỡng là một phương diện quan trọng của đời sống tinh thần, phản ánh niềm tin, ước vọng của con người từ xưa đến nay.
Nhắc đến tín ngưỡng của đồng bào Tày, chúng ta không thể không kể đến then và những nghi thức liên quan.
Đây là một hình thức sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng lâu đời của người Tày ở miền núi phía Bắc Việt Nam.
Với thế giới tâm linh đa thần, phản ánh nhiều nét đẹp văn hóa của đồng bào Tày.
Tầng cao nhất của cõi trời là Ngọc Hoàng trị vì với các vị thần linh, tiên nữ và thiên lôi.
Cõi người là đời, cõi thực trên thế gian của con người, tồn tại cái thiện và cái ác, có sinh lão, bệnh tử.
Còn tầng âm là nơi Diêm Vương trị vì với quỷ dữ.
Người Tày có tín ngưỡng dân gian với tục thờ cúng tổ tiên, thần thánh, gọi chung là phi.
Phi có phi lành và phi dữ.
Đồng bào có nhiều nghi lễ cúng khấn để xin phi lành phù hộ và xua đuổi phi dữ.
Những lời cúng khấn thực hiện trong các nghi lễ gọi là đường then, do các bà then, ông then, gọi chung là con then thực hiện.
Bởi vậy nghi lễ then là hệ thống lời hát có làn điệu kèm với các nghi thức trong hoạt động tín ngưỡng của dân tộc Tày.
Tín ngưỡng then đấy nó là cả một quá trình diễn xướng dân gian.
Trong đó có yếu tố tín ngưỡng, có các thành tố tín ngưỡng, có các thành tố về nghệ thuật ngôn từ, nhất là các cái bài cúng, bài hát và có nghệ thuật âm nhạc.
Đấy là nội dung của các làn điệu then, có nghệ thuật biểu diễn, có múa, các cái điệu múa trong then và có cả nghệ thuật tạo hình. Vì riêng trang trí.
Các ông then bà then đã rất đẹp rồi.
Trang trí bàn thờ Then cũng đẹp có ý nghĩa nữa. Cho nên có thể nói là Then là một nghệ thuật tổng hợp các loại hình nghệ thuật về của người Tày, là một di sản văn hóa nổi bật của văn hóa Tày.
Then có nhiều nghi lễ, nghi thức như then cầu an giải hạn, thường tổ chức vào dịp đầu năm, then nàng hang diễn ra vào dịp trung thu.
Then cúng mụ.
Diễn ra vào dịp cúng đầy tháng, then thôi tang, then cúng hạn khi nhà có người ốm đau.
Trong đó lẩu then là những nghi lễ lớn nhất của nhà then.
Dòng giả tử có ca thổ chỉ ca tạng lai. Quân thúng thắp hoa mãi cho hết, quân phụ thầy bắt.
Một trong những nghi lễ then được tổ chức thường xuyên nhất đó là nghi lễ cầu an giải hạn.
Với người Tày ở Yên Bái, nghi lễ then thường được thực hiện vào các dịp như ngày đầu năm cầu an, mừng lúa mới, cúng khi nhà có tang ma hoặc cúng để đón vía về cho người đau ốm bệnh tật, cầu bình an cho gia đình.
Hôm nay gia đình nhà bà Hà Thị Tiếc làm lễ then gọi vía cho bà Tiếc.
Sau tai nạn, đồng thời cầu bình an cho gia đình.
Địa điểm làm nghi thức cúng then là nơi thẳng hướng cửa sổ.
Bởi người dân quan niệm vía sẽ đi vào đường này.
Nhờ có các thầy then mà cõi tâm linh trở nên gần gũi hơn với cõi người.
Ngoài tổ tiên.
Là những nhân vật có thực đã khuất, các vị thần linh khác trong then đều có dáng vẻ riêng.
Bà Then cùng người phụ việc làm đầy đủ các thủ tục cần thiết và nhận được sự đồng ý của thần linh với những lời cầu xin sức khỏe cho con cháu.
Sau đó bà Then sẽ thực hiện nghi thức buộc chỉ cổ tay như một cách lưu giữ lại những may mắn, bình an mà thần linh đã trao cho con cháu.
Trong những dịp đầu xuân năm mới, trước khi tổ chức lễ hội, người dân cũng bắt buộc phải thực hiện nghi thức cúng then với ý nghĩa là một lời mời gửi lên đấng thần linh xuống chung vui cùng bà con.
Người ta tin rằng then giữ vai trò trung gian, làm cầu nối giữa thế giới thần linh với thế giới con người. Thông qua thầy then, thần linh sẽ.

thông qua thầy then thần linh sẽ giúp con người thực hiện những ước vọng đó
Mình phải mời người ta đến, mời người ta đến là nó ở bao giờ nó có cái lễ hội ấy thì nó có một cái vòng tròn to này, người ta có một cái bàn then, đấy là người thờ riêng then.
Các cái nàng tiên nó sẽ xuống, nó sẽ múa với mình, mắt mình không nhìn thấy đâu.
Thì mình thế là tự dưng là con người tất cả là già trẻ trai gái là biết tự dưng là sẽ cùng cái nhạc của mình bật lên là múa rồi là lậm thuông thôi.
Nó
Thành một cái màn, thành cái màn rậm thuông.
Then là sự sinh động hóa quan niệm về thế giới ba tầng của người Tày.
Người làm then là người thông quan, có khả năng kết nối với thế giới thần linh hay thế giới ma quỷ.
Theo quan niệm của người Tày, Then là người được trời cử xuống.
Hoặc được tổ tiên có nghiệp then lựa chọn để giúp người trần gian thực hiện các nghi lễ then.
Đáp ứng nhu cầu tâm linh của cộng đồng.
Ở Then thì nó có hai cái loại hình tín ngưỡng bắt nguồn nguồn gốc.
Tín ngưỡng thứ nhất là tín ngưỡng về Saman giáo.
Sa môn giáo thì hầu hết các cư dân ở châu Á, trên thế giới đều có.
Đấy là khả năng bị xuất thần đi, đi tìm, xuất hồn đi tìm, hoặc là hồn nhập vào.
Saman đó được thăng hoa nhờ đạo giáo.
Nhờ đạo giáo thì.
Đạo giáo ở ảnh hưởng với người Tày, ảnh hưởng với nhiều là đạo giáo thần tiên, phù chú.
Hoặc là theo nói theo chữ thì gọi là phái chính nhất, một cái phái của đạo giáo.
Và cái giáo phái này tồn tại suốt và là giáo phái rất lớn của giáo phái phương Nam của trong đạo giáo.
Vì thế mà khi mà bà Then ấy, ảnh hưởng của đạo giáo thì người ta cũng là làm trong lễ cấp sắc.
Và lúc đó phải có ông thầy Tào, vì làm phải là một ông thầy.
Để hướng dẫn học trò của mình thì lúc đó mới cấp sắc được.
Tổng hợp về trong nghi lễ thì đấy là có cả hòa quyện giữa Saman và đạo giáo.
Lẩu then là nghi lễ lớn nhất của nhà then và bao gồm nhiều loại.
Lẩu then khai quang, lẩu then tăng sắc, lẩu then khao quân, lẩu then cáo lão.
Trong đó lẩu then khai quang hay còn gọi là lễ cấp sắc cho bà Then là một nghi thức quan trọng.
Đánh dấu chặng đường làm then của nhà then.
Lẩu then nghĩa là một đại lễ lớn của người làm then.
Thì đại lễ này có thể diễn ra trong suốt cái quá trình hành nghề của người làm then.
Lẩu khai quang hay còn gọi là đại lễ mở hào quang cho người làm then.
Và chúng ta đang xem một cái trích đoạn gọi là cấp sắc.
Cấp nghĩa là chỉ cấp một lần thôi.
Người làm then chỉ được phép cấp một lần.
Các lần đại lẩu sau thì người ta gọi là thăng lên, gọi là tăng lên thôi.
Chứ lẩu khai quang hay còn gọi là cấp sắc này là một lần.
Hôm nay bà Nông Thị Lìm được tổ chức lễ cấp sắc do thầy Tào Hoàng Văn Đoàn.
huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn chủ trì.
Trước ngày tổ chức, nhà bà Lìm phải chọn ngày lành tháng tốt.
Thống nhất các phần nghi lễ với thầy Tào, phân công các công việc cho mọi người.
Công cuộc chuẩn bị khá tất bật, mỗi người một việc.
Quét dọn nhà cửa, trang trí bàn thờ, làm bánh, ủ rượu, gạo, cắt giấy màu, chuẩn bị đèn hương.
Các bà then chuẩn bị đồ nghề, quần áo, đàn tính thật cẩn thận.
Đây là dịp để gia đình sum họp, làng xóm đến chung vui.
Mỗi người một việc chuẩn bị cho lẩu then.
Lúc đầu thì làm lễ.
Thì cũng có ông thầy dạy dỗ.
Dạy dỗ trong một thời gian, qua một thời gian thì mới lại tổ chức làm cái lễ cấp sắc.
Cũng là lễ khai quang.
Xong rồi nhờ đến ông thầy khác làng khác xóm về cấp cái bằng.
Những người mà làm được then ấy là phải trải qua những trận bị ốm đau mãi.
Chữa mãi không khỏi.
Tức là những người rất nhạy cảm về mặt thần kinh.
Về thần kinh rất dễ xúc động.
Rất dễ thăng hoa thì mới làm được.
Và chính bản thân những người làm then cũng là nghệ sĩ.
Họ có cái tâm lý của người nghệ sĩ.
Và họ có cái tri thức dân gian.
Họ gần như là nắm toàn bộ cái bí quyết dân gian về then.
Và họ thực sự là nghệ nhân dân gian nổi tiếng.
Những người này là báu vật nhân văn sống như quan niệm của nhiều nhà khoa học.
Đồ lễ dân cúng cũng là những sản vật của mùa xuân đầy tinh khiết.
Thể hiện được lòng thành của các then dưới hạ giới dâng lên Chúa Trời.
Lễ vật mà họ mang lên cúng tiến trời là những sản vật họ tự nuôi trồng.
Săn bắt hoặc hái lượm được.
Mà qua đó phản ánh được phương thức lao động sản xuất với thịt lợn, gà, xôi, bánh, hoa quả.
Đến giờ lành, thầy Tào bước ra chắp tay khấn vái tổ sư.
Cho phép bắc chiếc khăn trắng từ bản then ra ngoài sân và thực hành các nghi lễ trải chiếu cho con then.
Hai bên có bốn người phụ nữ múa trầu theo hầu.
Thầy Tào làm tiếp nghi thức tẩy uế và cắt tóc tượng trưng cho con then.
Tiếp đó, thầy Tào thực hiện các nghi thức của việc cấp sắc.
thầy tào đọc một bài hát
Thầy Tào đọc một bài khấn, lần lượt cấp các đồ nghề làm then cho con then.
Mỗi loại đồ nghề, thầy lại đọc mấy câu khấn với ý nghĩa trao đầy đủ đồ nghề cho con then.
Lúc này con then quỳ dưới sân, chắp tay nghiêm trang đón nhận.
Đầu tiên là thầy cấp chiếc mũ cho con then để làm phúc cho dương gian, bản làng.
Cấp cây đàn tính, chùm sóc nhạc để con then sẽ dùng nó đi cầu an, cầu phúc cho thiên hạ.
Thầy cấp ấn để con then mang đi thực hiện các nghi lễ trừ tà.
Cấp bộ quẻ âm dương, chuông, quạt, kiếm để biết đắc lệ, đắc việc và để trừ tà, khai ấn.
Cấp quần áo, đai, hài, giày, mũ với ý nghĩa đầy đủ trang phục cho con then khi hành lễ.
Một người hát then thành nghệ nhân hát then thì mình trước khi khai quang.
Là làm những cái thể tiết mục những cái người đi giải hạn, đi chùa hồn, đi buôn hoa buôn.

cấp bộ quẻ âm dương chuông quạt kiếm để biết đắc lệ đắc việc và để trừ tà khai ấn

Với vùng người Tày ở mảnh đất Bình Liêu thuộc tỉnh Quảng Ninh.
Tham gia một lễ lẩu then khác, ta sẽ thấy sự phong phú đa dạng trong sắc màu văn hóa Tày.
Đây là thầy then cả Vi Thị Mè, đã gần 100 tuổi và các bà then đã được cấp sắc.
Đang tiến hành nghi thức cấp sắc lên bậc cho các bà then trong lẩu then.
Với đồng bào Tày ở Quảng Ninh, các bà then còn được gọi là con tràng.
Chủ lễ được.
Gọi là thầy then hay sư phụ.
Nghi lễ lẩu then của người Tày ở Quảng Ninh có điểm độc đáo là chiếc lẩu bằng gỗ dựng ngoài trời.
Với 12 bậc thang lên lầu, tượng trưng cho 12 tầng trời.
Các con chàng và thầy then sau khi làm lễ trong nhà.
Xong sẽ đi theo mảnh vải trắng đến chân lầu, nhảy múa quanh chân lầu rồi dần lên lầu.
Lẩu then ở đây đúng nghĩa là một đại lễ, một đại diễn sướng.
Bởi có sự tham gia của nhiều người, đều là những bà then, ông then của vùng.
Thông thường, lễ cấp sắc cho bà Then được tiến hành trong 3 ngày.
Sau đó tùy theo khả năng và điều kiện của thầy then mà vài năm thực hiện tăng sắc một lần.
Các cấp bậc của con then được thể hiện rõ ràng qua trang phục của mỗi con then.
Con then càng nhiều đèn thì năng lực càng cao.
Người làm nghề then không chỉ là nhiệm vụ mà tổ tiên và thần linh giao phó.
Đó còn là niềm vui của cả dòng họ và bản làng.
Đồng bào quan niệm bản làng có bà Then, ông Then sẽ thêm phần yên ấm.
Thầy Then sẽ là cầu nối với thế giới thần linh.
Mang lại bình an cho bản làng và bảo vệ dân làng khỏi những điều xui rủi. Then cũng như nhiều hiện tượng văn hóa khác ấy, nó đều mang tính đa dạng và thống nhất. Họ có chung một cái khuôn mẫu, chung một cái quan niệm là quan niệm đấy là hồn được xuất đi, đi như thế nào.
Các miền như thế nào, qua các thế giới như thế nào. Đấy. Thế nhưng họ có khi qua đấy thì họ có những cái tính đa dạng, tức là khi mà cũng là tôi quan sát cái điệu nổi tiếng của Then là Khảm Hải.
Thế là vượt biển thôi, thì vượt biển ở vùng sông Chảy khác với vùng sông Hồng.
Ở vùng Đông Bắc khác với vùng người Tày ở vùng Tây Bắc.
Cho nên mỗi cái nó có đặc điểm riêng.
Nhưng cái riêng đó nó chỉ mang riêng tiểu tiết, còn về cơ bản thì nó vẫn giống nhau, vẫn thống nhất.
Nhưng chính vì có cái đặc điểm đa dạng đấy, nó phản ánh cái văn hóa vùng miền, nó càng làm nổi bật lên.
Từ bài hát này, các nghi lễ này, các cái quan niệm này.
Khi đã là then, đồng nghĩa với việc được trao một sứ mệnh cao cả là cứu giúp người đời.
Khi có người đến cậy nhờ thì không kể ngày đêm, mưa nắng, gần hay xa, Then đều phải lập tức đến nhà thân chủ.

Đa số lễ then phải làm trọn trong một ngày hoặc trong một đêm.
Người làm then phải luôn giữ mình trong sạch, lương thiện.
Đối với những người làm nghề cúng bái thì làm nghề được linh nghiệm, được dân làng tín nhiệm, mang lại vẻ vang cho gia tộc.
Âm nhạc là yếu tố xuyên suốt trong các buổi lễ then.
Hát then có nhiều bài bản, làn điệu khác nhau.

Các điệu then cổ, còn có các điệu then mới được biên soạn.
Then lôi cuốn không chỉ dừng lại ở lời ca tiếng tính tẩu.
Mà còn cuốn hút bởi nghệ thuật biểu diễn vũ đạo của nghệ nhân hay không gian thời gian diễn xướng.
Trải qua quá trình hình thành và phát triển.
Hát then đã trở thành loại hình nghệ thuật diễn sướng dân gian kể chuyện tín ngưỡng bằng âm nhạc.
Vừa mang yếu tố tâm linh, vừa mang yếu tố văn hóa nghệ thuật.
Đồng bào Tày tin rằng nghi lễ then và hát then có khả năng chữa bệnh.
Đem lại sự bình an, niềm vui, niềm lạc quan trong cuộc sống.
Ở khía cạnh nghệ thuật, hát then gắn liền với hình ảnh cây đàn tính.
Trở thành bản sắc văn hóa của cộng đồng dân tộc Tày, Nùng.
Thưa quý vị và các bạn.
Nghi thức then đóng vai trò vô cùng quan trọng trong văn hóa tinh thần.
Và văn hóa tín ngưỡng của đồng bào Tày và Nùng.
Trong đó, cây đàn tính là một phần quan trọng không thể thiếu.
Trong bất cứ nghi thức then nào.
Cây đàn tính có kết cấu đơn giản, nhưng cách để chế tạo ra nó lại không hề dễ dàng.
Và trong tiểu mục Người giữ gìn bản sắc.
Mời quý vị khán giả cùng ghé thăm và tìm hiểu về công việc của những nghệ nhân chế tác đàn tính.
Đàn tính tẩu còn gọi là đàn tính, là nhạc cụ gảy dây được dùng phổ biến.
Ở một số dân tộc miền núi tại Việt Nam như người Thái, người Tày, người Nùng.
Đàn tính có loại 2 dây và loại 3 dây.
Loại 3 dây là tính then, 2 dây là tính tẩu, chuyên để đệm hát và múa.
Những nghệ nhân mà chế tác cái đàn tính thì coi như là những nghệ nhân nắm bí quyết về đàn.
Họ phải là những người rất là am hiểu về nhạc cụ.
Đồng thời họ cũng là những người thợ lành nghề để họ sử dụng được để nhạc cụ như thế.

Vì thế mà khi mà xét danh hiệu nghệ nhân dân gian thì của Bộ Văn hóa thì nhiều địa phương người ta rất chú trọng đến vai trò của những người chế tác sử dụng đàn tính.
Ở xóm núi Ao Sen yên bình này.
Người ta sẽ thấy ấm áp trong lòng khi bắt gặp hình ảnh thân quen của đôi vợ chồng lão nghệ nhân già.
Ông Hà Văn Đổi và bà Hà Thị Piển ngồi ung dung gảy tính hát then với nhau trong dáng chiều đang xuống.
Tình yêu của đôi vợ chồng già này gắn với tiếng tính câu then lời khắp.
Cho đến giờ ông Đổi vẫn không từ bỏ thói quen tỉ mỉ, gọt đẽo và làm ra những cây tính tẩu.
Phục vụ bà con và phục vụ cả niềm đam mê của mình.
Tuy rằng chiếc tính tẩu đóng vai trò quan trọng trong đời sống của đồng bào Tày.
Nhưng không phải ai cũng chế tác được một cây đàn để bầu bạn hàng ngày.
Mà phải cần đến tài năng và sự tỉ mỉ, công phu của những nghệ nhân chế tác đàn.
Những người thợ làm đàn tính tẩu phải có đôi tay khéo léo, có khả năng thẩm âm tốt.
Ngược lên vùng núi cao Điện Biên, nhắc tới đàn tính tẩu.
Người ta không thể bỏ qua được tên tuổi của nghệ nhân Mào Ết.
Người có thâm niên và tài năng chế tác đàn tính ở vùng Tây Bắc.
Hơn nửa thế kỷ gắn bó với cái bào, cái đục và dây tơ, ông đã chế tác ra hàng nghìn cây đàn và cải tiến thành công đàn tính cổ truyền của người Thái. Nhạc cụ là khi buồn, khi vui, khi văn đàn đều.
với cái bào cái đục và dây tơ ông đã chế tác ra hàng nghìn cây đàn

Với nghệ nhân Mảo Ết, đàn tính không chỉ là một nhạc cụ.
Mà đó là những đứa con tinh thần.
Khi chế tác, ông tỉ mỉ, cẩn thận từng chi tiết.
Đối với ông, một cây tính tẩu đạt được chuẩn mực hay không?
Một phần quan trọng phụ thuộc vào bầu đàn.
Chính vì vậy, ông luôn trú tâm hết sức trong khâu làm bầu đàn.
Từ việc chọn quả bầu tốt cho đến việc phơi bầu, cưa bầu và đục lỗ để cho ra âm thanh chuẩn.
Ông Mảo Ết thích nhất là công đoạn kiểm tra âm thanh của cây đàn.
Đó là công đoạn cuối cùng trong chuỗi công việc tạo ra một cây đàn.
Đối với ông, không phải cây đàn nào cũng giống cây đàn nào.
Mỗi cây đàn sẽ có những âm thanh khác nhau, giống như mỗi đứa con sẽ có những tính cách khác nhau vậy.
Vì vậy, ông trân quý từng cây đàn mà mình dồn tâm sức và tạo ra.
Để sản xuất và chế tác được một cái đàn này thì theo kinh nghiệm của dân gian, của người cổ đấy.
Là người ta làm nhanh thôi.
Có thể là một buổi chiều thôi. Nhưng mà làm bằng một con dao thôi. Nó rất là đơn giản. Vạc vạc vạc vài cái thì xong.
Nhưng mà để nó đẹp, đạt độ trình độ cao mà âm thanh hay thì nó cũng phải mới 15 ngày mới được một cái đàn như thế này.
Thứ nhất là mất công đi tìm cán, đi tìm gỗ, không cong không vênh. Đấy. Thứ hai là bầu bây giờ người ta không dùng nhiều nữa, không trồng nữa. Đấy.
Toàn là đồ nhựa thôi.
Thì mình phải đi vận động người ta trồng.
Sau đó để khô là mình mang về là còn xử lý.
Xử lý mọt không ăn này.
Xử lý làm thế nào là mình làm xong cái đàn này đánh là phải kêu.
Có những cái không kêu.
Cái thứ hai là hoàn toàn những cái thứ này làm bằng tay hết chứ không có máy móc gì cả.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử, dù xã hội đã nhiều đổi thay, nhưng đến nay cây đàn tính vẫn chiếm một vị trí quan trọng.
Trong đời sống tình cảm, trong tâm hồn của người Thái, người Tày, Nùng.
Và những nghệ nhân chế tác đàn tính cũng là những báu vật nhân văn ngày ngày gìn giữ hồn then tiếng tính.
Thưa quý vị và các bạn, đồng bào Tày có thói quen tích trữ đồ ăn bằng cách lên men, ủ chua.
Mà nguyên liệu là những con tôm, con cá nhỏ sẵn có ở đồng ruộng, ở ao hồ.
Các món tôm chua, cá chua đã trở thành một nét ẩm thực riêng có, tạo nên sắc màu đa dạng cho văn hóa ẩm thực của đồng bào Tày. Cuộc sống nông nghiệp gắn bó với sông núi.
Các phương thức thường thấy như rán, nướng hay kho, người Tày thường làm các món cá chua, tép chua.
Món ăn vừa lạ miệng lại vừa trở thành đồ ăn dự trữ những khi giáp hạt.
Để có được hũ tôm chua ngon phải trải qua quá trình chế biến cẩn thận.
Tôm tép phải chọn những con mới đánh bắt lên còn nhảy tanh tách, thân tròn, râu ngắn và đều nhau.
Sau khi làm sạch, để ráo nước thì xóc tôm với một ít muối.
Để tôm lên men chua ngon thì ủ chung với cơm đã đổ chín.
Cơm đổ chín để nguội rồi trộn với men lá.
Công đoạn này tùy thuộc mỗi nơi mà có bí quyết riêng.
Những phụ gia góp phần làm nên sức hấp dẫn cho món ăn.
Phải kể đến tỏi, ớt, giềng, mỗi thứ một ít đập dập thái chỉ.
Thịt nạc thăn thái nhỏ, trần sơ qua nước sôi.
các món thức thường thấy như rán nướng hay kho người tây thường làm các món cá chua ngon
để tôm lên men chua ngon thì ủ chung với cơm đã đổ chín
Người ta thường chọn loại cá ít xương.
Sau khi rửa sạch, ướp muối trắng thì phải tuốt sạch cá để loại bỏ hết các hạt muối và nước.
Cá sau khi đã làm sạch và xếp gọn trong bát thì bắt đầu chuẩn bị cơm để trộn cùng cá.
Không giống như muối chua tôm, là món cá muối chua, đồng bào Tày thường sử dụng các loại lá để tạo màu và mùi vị đặc trưng.
Nước của các loại lá rừng dùng để nấu cơm.
Thứ cơm làm me này có màu sắc và hương vị đặc trưng của các loại lá rừng.
Công đoạn ủ chua cho cả cá và tôm đều giống nhau.
Trộn lần lượt một lớp cá hoặc tôm với cơm cho đều, thêm một chút ít rượu trắng rồi cho nguyên liệu vào hộp hoặc vại đậy kín vài ngày.
Tùy thời tiết có thể để 3, 4 ngày hoặc một tuần là ăn được.
Vị chua dịu của tôm cá tươi và dẻo quánh của gạo lên men hòa quyện với nhau.
Tạo nên hương vị khác biệt trong bữa cơm của người Tày.
Xây dựng cho chương trình, quý vị khán giả có thể gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại 0243 266 9508. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.